Còn tại tỉnh Lạng Sơn, một đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia vừa bị các chiến sĩ công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá, tang vật thu giữ là 30 bánh heroin.
Qua quá trình điều tra vào sáng ngày 20 tháng 6 năm 2016, Công an tỉnh Lạng Sơn đã kiểm tra xe khách chạy tuyến Đắk Lắk Lạng Sơn tại bến xe phía Bắc.
Thuộc địa phận huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, bắt quả tang đối tượng Hứa Văn Khén, trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, đang tàng trữ vận chuyển 30 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Khén khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Đắk Lắk ra Lạng Sơn để nhận tiền công là 100 triệu đồng.
Toàn bộ 30 bánh heroin này sẽ được đối tượng khác tiếp nhận và vận chuyển đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.